Vừa rồi là một số nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 h ngày hôm nay.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu xin mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua các tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, hai nguyên phó giám đốc trung tâm đăng kiểm cùng một đối tượng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Pleiku tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam để điều tra về hành vi nhận hối lộ và môi rời hối lộ.
Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đã phê chuẩn các quyết định này.
Các bị can bị khởi tố, bắt tạm giam gồm Cao Anh Tuấn, nguyên phó giám đốc Trung tâm Đăng kiểm.
xe cơ giới tám nghìn một trăm linh hai d trong thời gian từ tháng bảy năm hai nghìn hai mươi đến tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một về tội nhận hối lộ
hoàng nam đàn nguyên phó giám đốc trung tâm năng kiểm xe cơ giới tám nghìn một trăm linh hai d trong thời gian từ tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một
đến tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một về tội nhận hối lộ
Hoàng Nam Đàn, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 8102D trong thời gian từ tháng 6 năm 2000.

Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Pleiku đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội nhận hối lộ và môi rời hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8102D.
Thuộc chi nhánh công ty cổ phần Xuân Tùng, xã Biển Hồ, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Pleiku đã xác định.
Từ năm 2020 đến năm 2022, Cao Anh Tuấn và Hoàng Nam Đàn đã lợi dụng chức vụ phó giám đốc phụ trách cải tạo xe cơ giới.
Để nhận tiền của các chủ phương tiện và đối tượng môi giới Trần Xuân Hải.
Với số tiền từ 6 đến 10 triệu đồng một xe để làm khống hồ sơ cải tạo xe cơ giới.
Tiến hành nghiệm thu cải tạo.
Quy định để hưởng lợi bất chính.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thanh Sơn, 34 tuổi.
Về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Sơn là đối tượng đã bắt cóc bé gái 3 tuổi đòi tiền chuộc 2 tỷ đồng gây xôn xao dư luận.
Chiều ngày 2 tháng 10, tại một trường mầm non ở khu dân cư Kiến Phát.
Phường 6 thành phố Tân An, tỉnh Long An đã xảy ra một vụ bắt cóc nạn nhân là bé gái 3 tuổi.
Trú tại phường 2 thành phố Tân An.
Sau khi bắt cóc, đối tượng đưa con ruột và bé gái nạn nhân về nhà ở xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa.
Sau đó đối tượng tiếp tục đưa bé gái đi về hướng thành phố Hồ Chí Minh.
Sử dụng điện thoại nhắn tin cho bố mẹ cháu bé yêu cầu chuyển tiền chuộc 2 tỷ đồng.
Nhận được thông tin con bị bắt cóc, 16 h 30 phút cùng ngày người thân đã trình báo công an Long An.
Lực lượng chức năng đã lập tức vào cuộc và nhanh chóng xác định được đối tượng bắt cóc là Nguyễn Thanh Sơn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tỉnh phối hợp với cục cảnh sát hình sự.
Công an tp Hồ Chí Minh, công an tỉnh Đồng Nai tiến hành truy bắt đối tượng.
Đến 21 h 30 phút ngày 2 tháng 10, khi đối tượng đang có mặt tại một chuyến xe khách.
Lưu thông theo quốc lộ 20 đi qua địa bàn huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, hướng về tỉnh Lâm Đồng.
Thì bị lực lượng công an đón chặn bắt giữ.
Lực lượng công an nhanh chóng đón và đưa bé gái về đoàn tụ với gia đình.
Đồng thời di lý đối tượng Nguyễn Thanh Sơn về Long An để tiếp tục điều tra.
Làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa tiếp nhận hồ sơ đối tượng.
Huỳnh Nguyễn Quốc Cường, 27 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từ công an huyện Vĩnh Cửu để điều tra về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép.
Trước đó Cường cùng hai đối tượng khác bị cơ quan cảnh.
Sát điều tra công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai khởi tố về các hành vi tổ chức sử dụng.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, bốn đối tượng khác bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, Cường cùng với 7 đối tượng khác bị bắt quả tang khi đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một nhà nghỉ ở xã Hiếu Liêm. Qua test nhanh, 7 trên 8 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Khám xét trong phòng nghỉ của Cường và Hưng, lực lượng công an thu giữ hơn 2,1 kg ma túy tổng hợp.
Hai khẩu súng ngắn và bốn viên đạn.
Cường khai nhận mua hai khẩu súng và bốn viên đạn tại cửa khẩu Ngọc Hồi thuộc tỉnh Con Tum với giá 20 triệu đồng.
Công an huyện Đắk Rông, công an tỉnh Quảng Trị cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 2 tháng.
Đối với Hồ Văn Hoàn, sinh năm 2003, trú tại thôn Khe Ngài, xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tối ngày 26 tháng 9, Công an huyện Đắk Rông phối hợp với phòng cảnh sát giao thông Công an tỉnh Quảng Trị.
Tổ chức tuần tra kiểm soát phát hiện xe mô tô biển số 74C 11210 chạy với tốc độ cao.
Có biểu hiện vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đại úy Hồ Văn Huỳnh, đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Đắk Rông đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Hồ Văn Hoàn, người điều khiển xe mô tô vờ giảm tốc độ rồi tăng ga bỏ chạy và tông thẳng vào đại úy Hồ Văn Huỳnh.
Sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng đã kịp thời giữ người và phương tiện vi phạm.
Đồng thời đưa đại úy Hồ Văn Huỳnh đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Đắk Rông.
Qua kiểm tra, Hoàn không xuất trình được giấy tờ tùy thân, giấy phép lái xe, giấy chứng nhận đăng ký xe.
Bảo hiểm trách nhiệm dân sự bắt buộc của xe mô tô.
Công an huyện Đắk Rông đã thực hiện lệnh tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hồ Văn Hoàn.
Về hành vi chống người thi hành công vụ để xử lý.
Thưa quý vị, nhằm tạo chuyển biến tích cực, từng bước hình thành thói quen văn hóa đã uống rượu bia không lái xe.
Trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã ra quân quyết liệt xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Và phóng viên antv đã theo chân một tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội.
Để ghi nhận công tác kiểm tra và xử lý về vi phạm nồng độ cồn.
Thưa quý vị, các tổ công tác được triển khai một cách đồng bộ trên toàn thành phố Hà Nội.
Nhằm kịp thời xử lý ngăn chặn các trường hợp vi phạm về lỗi nồng độ cồn.
Đa phần người dân đã chấp hành, tuy nhiên vẫn còn đó những trường hợp cố tình vi phạm.
Với tinh thần xử lý vi phạm nồng độ cồn, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Bất kể người vi phạm là ai.
Những người có thói quen sử dụng rượu bia vẫn lái xe sẽ bị ngăn chặn, xử lý.
Mỗi tài xế chỉ mất thời gian rất ngắn để tổ công tác kiểm tra nhanh hơi thở.
Khi máy báo không phát hiện hơi thở có nồng độ cồn, tài xế tiếp tục được di chuyển.
Thế nhưng không ít tài xế đã vi phạm.
Người đàn ông điều khiển phương tiện xe máy này sau khi được tiến hành đo hơi thở.
Đã cho ra kết quả 0,565 mg trên một lít khí thở.
Bạn ở mức 0,565 nhá.
Phát hiện tổ công tác làm nhiệm vụ phía trước, người điều khiển xe máy đã cho dừng phương tiện.
Tuy nhiên, người đàn ông này được mời về chốt để tiến hành kiểm tra.
Và cho ra kết quả là 0,282 mg trên một lít khí thở.
Qua kiểm tra, người đàn ông này vi phạm mức 0,093 mg trên một.

Các phòng giáo dục và đào tạo đã triển khai những yêu cầu chống dịch đau mắt đỏ đến tất cả các trường học theo yêu cầu của Sở Y tế Hà Nội.
Sau mỗi giờ học, những chiếc cốc trong lớp lại được đun sôi. Đây là việc nhà trường thường làm để giảm bớt nguy cơ mắc bệnh mỗi thời điểm giao mùa.
Danh sách số em mắc bệnh đau mắt đỏ trong ngày, sổ theo dõi y tế thường xuyên được cập nhật để có thể truyền tải thông tin giữa nhà trường, phụ huynh, chăm sóc trẻ tốt hơn khi trẻ có dấu hiệu mắc bệnh đau mắt đỏ.

Hóa đơn chứng từ.
Công an đã tạm giữ tang vật gồm 435 thùng tinh dầu loại 30 ml, 100 ml.
180 thùng thực phẩm chức năng thành phẩm, bán thành phẩm, 2.600 thiết bị thuốc lá điện tử.
Vép, hai máy đóng siêu, một máy đóng đét, bốn máy sấy, một máy ép, 10 bộ số đóng đét.
Và một số tem nhãn thực phẩm chức năng các loại.
Mở rộng điều tra, ngày 30 tháng 9 năm 2023, Công an quận Tân Bình tiếp tục khám xét.
Kho hàng còn lại của công ty, tạm giữ tang vật, gồm hơn 5.600 thùng tinh dầu loại 30 ml.
100 chai một thùng. 100 ml, 50 chai một thùng thành phẩm, bán thành phẩm các loại.
Hơn 200 thùng thực phẩm chức năng thành phẩm, bán thành phẩm các loại.
Hơn 2.600 cái thiết bị thuốc lá điện tử, vép, nhiều máy móc, thiết bị, giấy tờ có liên quan.
Tổng trị giá hàng hóa tạm giữ trên 70 tỷ đồng.
Qua khai thác nhanh một số người có liên quan, được biết khi có nguồn hàng tinh dầu nhập về.
Chai trơn không có nhãn mác, nhân viên sẽ dán tem và đóng đét lên chai tinh dầu đóng thùng.
Bán trà cho khách hàng.
Công an quận Tân Bình tiếp tục củng cố tài liệu, chứng cứ, mở rộng điều tra.
Mời các đối tượng có liên quan để xác định hành vi và xác minh nguồn gốc hàng hóa trên.
Được biết, tinh dầu, hương liệu được dùng để hút thuốc lá điện tử hiện có nhiều loại độc hại.
Và chưa được đánh giá toàn diện về mức độ gây hại đối với sức khỏe.
Nhiều loại thuốc lá điện tử được thiết kế tiện dụng với các ống dung dịch được đóng gói với hàng trăm hơi hút.
Hầu như không có định lượng về nồng độ nicotine trong mỗi ml.
Điều này dẫn đến nguy cơ người sử dụng tăng liều lượng, mức độ dung nạp nicotine vào cơ thể.
Và gây nguy cơ ngộ độc cấp tính.
Hơn nữa, đây là loại thuốc lá có tỷ lệ giới trẻ sử dụng cao hơn nhiều so với những lứa tuổi khác.
Vì vậy, nguy cơ ngộ độc thuốc lá điện tử ở trẻ sẽ ngày càng gia tăng.
Từ ngày mai ngày 5 tháng 10 đến ngày 15 tháng 10.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm sẽ tiến hành kiểm tra việc chấp hành các quy định kinh doanh.
Và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Sở Giao thông Vận tải thành lập đoàn kiểm tra gồm 11 thành viên.
Trong đó là các cán bộ thuộc các phòng của Sở Giao thông Vận tải.
Và các cán bộ, chuyên viên của Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn sẽ thực hiện kiểm tra quy trình đảm bảo an toàn giao thông trong hoạt động kinh doanh vận tải.
Bằng xe của công ty trách nhiệm hữu hạng Thành Bưởi.
Tổng hợp, báo cáo, kiến nghị, đề xuất cấp có thẩm quyền xem xét hình thức xử lý.
Xử lý vi phạm nếu có theo quy định.
Chủ động phối hợp với các sở, ngành, Ủy ban Nhân dân các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Trong quá trình kiểm tra khi phát sinh các vấn đề có liên quan.
Trước đó, vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng làm 5 người tử vong, 4 người bị thương nặng.
Liên quan đến tài xế hãng xe Thành Bưởi va chạm với một xe khách 16 chỗ chạy hướng ngược lại.
Liên quan đến vấn đề xe khách, Cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đồng loạt.
Triển khai chuyên đề kiểm tra, xử lý các tài xế xe vận chuyển hành khách vi phạm giao thông.
Một nghiên cứu của hãng bảo mật Kaspersky năm 2022 cho kết quả là 74% người dùng Việt Nam.
Thích mật khẩu dùng một lần, mã OTP gửi qua SMS cho mọi giao dịch điện tử. Thế nhưng là những.
Chiêu trò lừa đảo gần đây đều nhắm đến mã này nhằm chiếm đoạt tài sản của người dùng. Phóng.
Sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay. Mã OTP hiện đang được đông đảo người dùng.
Việc sử dụng như bước xác thực thứ hai sau mật khẩu khi đăng nhập một tài khoản dịch vụ mạng.
Hoặc khi muốn thực hiện một giao dịch thanh toán chuyển tiền. Đây được xem là yếu tố bảo mật.
Cuối cùng trước khi việc đăng nhập tài khoản hoặc lệnh giao dịch được thực thi. Điều này khiến mã OTP.
Thành đích ngắm của tội phạm mạng. Cách xác thực bằng mã OTP là một cái cách xác thực phổ biến và thậm.
Chí là những cái tổ chức chuyên nghiệp như các ngân hàng cũng đang dùng cái cách xác thực bằng mã OTP.
Về phía hacker, người ta sẽ nghiên cứu những cái đối tượng phổ thông để người ta tấn công và lấy cái lợi ích.
Từ những người dùng phổ thông đó. Thì hiện nay OTP là một cái rào cản mà buộc hacker phải vượt qua.
Cái rào cản đó để tấn công người dùng. Ghi nhận cho thấy hiện nay có rất nhiều hình thức lừa đảo nhắm.
Đến việc thu thập mã OTP của người dùng như mạo danh nhân viên ngân hàng thu thập thông tin, giả mạo.
Website của các doanh nghiệp, ngân hàng, sàn giao dịch điện tử, chuyển nhầm tiền vào tài khoản ngân.
Hàng, dịch vụ lấy lại tài khoản Facebook, Telegram. Điểm chung là muốn nạn nhân cung cấp mã OTP để.
Chiếm đoạt tài khoản hoặc thực thi một lệnh chuyển tiền trong tài khoản của chính nạn nhân đến tài.
Khoản của những đối tượng lừa đảo. Người dân, khách hàng của ngân hàng không nên là nhận được.
Những cái thông tin từ các cái tin nhắn lạ rồi nhấp vào cái đường link mà tin nhắn gửi tới cũng.
Như là không có cung cấp những thông tin của cá nhân, thông tin tài khoản hoặc các cái mã xác.
Thực thông tin cho đối tượng lạ và thường những cái tin nhắn loại như khuyến mãi.
Như là hỗ trợ về tài chính hay là mang lại cái lợi nhuận số tiền nào đó thì thường thông tin đó.
Thông tin giả mạo có yếu tố lừa đảo. Theo các chuyên gia bảo mật, nhận thấy điểm yếu của OTP.
Một số giải pháp đã được đưa ra như giải pháp sử dụng chữ ký số cá nhân hoặc thiết bị xác thực.
Sinh trắc học chuyên dụng độc lập, xác thực không mật khẩu, tách số điện thoại, email nhận OTP ra một.
Điện thoại vật lý khác. Nhưng trên hết thì sự cẩn trọng của người dùng là quan trọng nhất.
Cái vấn đề nó cần phải đi sâu sát hơn và mọi người khi sử dụng một cái thiết bị thông minh hoặc là giao.
Dịch online thì cần phải có những cái phần mềm bảo mật chủ động ở trong thiết bị đó. Thì đó.
Đó là cái mà chuyên gia khuyên dùng, tức là một cái thiết bị sạch mà một thiết bị đã được bảo mật.
Bởi một cái phần mềm chuyên nghiệp. Thì đó là một cái cơ sở để khi bạn cài lên tất cả những cái OTP.
Hay là email hay những cái thông tin cá nhân của bạn nó sẽ được bảo mật với cái mức độ an toàn rất.
Trước thực tế lừa đảo công nghệ ngày càng tinh vi, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cũng đã phối hợp.
Chặt chẽ với Bộ Công an, đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục kiến thức, kỹ năng giao dịch tài.
Chính an toàn, đảm bảo an toàn tiền và tài sản của khách hàng.